Gia đình chị Nguyễn Thu Hường ở phố Đặng Trần Côn, Hà Nội luôn chọn việc cho các con vui chơi, nghỉ ngơi, tự học tại nhà và rèn luyện thêm một số kỹ năng sống cơ bản.
Gia đình chị có hai con, cháu gái học lớp 10, cháu trai học lớp 5.
Cả hai cháu đang trong độ tuổi rất cần được bổ trợ các kiến thức và kỹ năng sống ngoài chương trình học tập tại nhà trường.
Theo tôi thì thật ra nếu mà nói là trong năm học các cháu nó đã rất là áp lực rồi.
Nó học nếu mà so với như tôi nhìn thấy bây giờ chúng nó cũng rất là vất vả.
Cho nên thật ra cái kỳ nghỉ hè của nó thì tôi lại không nghĩ rằng là học là quan trọng hơn cả.
Tôi chỉ cho các cháu nó ôn lại bài và nó học những cái gì là trong nó thích và để cho nó có cảm giác như là giải trí thôi.
Chứ còn tôi không áp lực về cái chuyện học hành trong cái kỳ nghỉ hè với các cháu quá lớn.
Cùng với gia đình chị Hường, những năm qua, nhiều bậc phụ huynh đã quan tâm hơn đến việc cho con tham gia các khóa học nhằm rèn luyện kỹ năng sống trong dịp nghỉ hè.
Con của tôi từ cấp 1 thì cháu đã học trường thực nghiệm và từ cấp 2, cấp 3 thì các cháu học trường này.
Và tôi thấy cháu lớn dần lên với cái mong muốn của tôi, đó chính là cháu có thể phát triển cá nhân của mình, cháu độc lập và cháu làm chủ được mình trong nhiều tình huống.
Đấy là điều mà tôi cảm thấy hài lòng nhất.
Việt Nam đang trong quá trình toàn cầu hóa, hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Thực chất cạnh tranh giữa các quốc gia hiện nay là cạnh tranh về chất lượng nguồn nhân lực.
Chính vì vậy, đổi mới giáo dục đang là một xu hướng tất yếu mang tính toàn cầu.
Cho đến thời điểm hiện tại, hầu hết các trường trung học phổ thông, trung học cơ sở trên cả nước đã chủ động thực hiện.
Khá tốt các mục tiêu đổi mới giáo dục.
Tuy nhiên, câu chuyện không tổ chức dạy thêm, học thêm trong dịp nghỉ hè cũng là nội dung đáng nói.
Và giành được nhiều sự quan tâm của phụ huynh học sinh và cả các nhà làm giáo dục.
Thay vì là câu chuyện đi học thêm để có thêm kiến thức, nhà trường động viên phụ huynh hãy tin tưởng.
Là vào năm học mới với sự quan tâm của cha mẹ học sinh, với sự.

Sự nỗ lực của các thầy cô giáo thì các em học sinh vẫn đủ hành trang kiến thức.
Để tự tin trưởng thành mỗi ngày.
Với những ai đã bước qua quãng đời học sinh sẽ không thể nào quên những ngày hè tươi đẹp.
Chính những kỳ nghỉ hè là những ký ức đẹp đẽ vẽ nên thế giới tâm hồn cho nhiều thế hệ.
Đây cũng là yếu tố không kém phần quan trọng, góp phần để học sinh được phát triển một cách toàn diện.
Ngay sau khi tiếng trống trường này được vang lên cũng là lúc báo hiệu một kỳ nghỉ hè đã đến.
Một năm học kết thúc.
Và chiếc trống trường này cũng được nghỉ ngơi trong vòng 3 tháng.
Các em học sinh sẽ bước vào một kỳ nghỉ hè và học tập với nhiều kỹ năng bổ ích.
Với các thầy cô giáo, các bậc phụ huynh và cả các em học sinh đã chuẩn bị những gì?
Trong 3 năm cấp 3 thì với em, kiến thức không chỉ nằm ở sách vở, không chỉ nằm ở các tiết học trên lớp.
Mà còn nằm ở các tiết học ngoại khóa, các buổi dã ngoại, trải nghiệm lý thú.
Đó không chỉ là những kỹ năng sống mà còn là những hành trang rất là quý báu cho chúng em để bước vào đời sau này.
Mùa hè khi chúng ta có thể sử dụng thời gian hợp lý và bổ ích như vậy thì sẽ bổ trợ rất là tốt.
Cho các cái hoạt động học tập cho các con và để cho các con nhận ra được những cái giá trị đích thực của cuộc sống.
Có thể giúp đỡ ông bà, bố mẹ và biết yêu thương mọi người xung quanh nhiều hơn.
Để góp phần giải quyết khó khăn về nhà ở cho giáo viên, Công đoàn Giáo dục Việt Nam vừa bàn giao.
Và đưa vào sử dụng nhà ở công vụ cho giáo viên xã Canh Tân, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Đây là một trong những hoạt động tích cực thể hiện sự quan tâm của các cấp công đoàn ngành giáo dục.
Với những giáo viên vùng sâu vùng xa, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Cao Bằng.
Cách thành phố Cao Bằng 17 km nhưng Canh Tân là một trong những xã khó khăn nhất của huyện nghèo Thạch An.
Nơi đây đời sống của giáo viên còn gặp nhiều khó khăn.
Trường mầm non Canh Tân có 144 học sinh, 8 điểm trường, 13 giáo viên.
Hầu hết các cô giáo đều ở những huyện xa về đây công tác.
Trước đây giáo viên phải ở nhờ nhà dân hoặc ở nhờ trong trường tiểu học.
Vừa san nơi làm việc chật chội, thiếu thốn mọi bề.
Nỗi vất vả đó đã được san sẻ và vơi đi phần nào với sự giúp đỡ của Công đoàn Giáo dục Việt Nam.
Công trình nhà công vụ có tổng diện tích 140 m2, gồm 3 phòng ở.
Có công trình phụ khép kín trị giá 500 triệu đồng đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Mang lại những động lực mới cho cán bộ giáo viên vùng sâu vùng xa ở Cao Bằng.
Cùng với nhà ở, một số trang thiết bị thiết yếu như giường, quạt, tivi, téc nước.
Cũng được tài trợ nhằm đảm bảo cho các cô giáo yên tâm công tác.
Góp phần phục vụ tốt hơn sự nghiệp trồng người nơi.
Cùng khó canh tân. Công đoàn Việt Nam đã triển khai cái cuộc vận động hỗ trợ cho vùng sâu vùng xa.
Từ năm 1993 đến nay và đã xây dựng được hơn 1.000 nhà công vụ.
Chúng tôi sẽ cùng với toàn ngành và toàn xã hội huy động thêm nguồn lực.
Để hỗ trợ cho giáo dục vùng sâu vùng xa.
Làm cho các thầy cô giáo ở đây có thể yên tâm công tác, chăm lo cho sự nghiệp giáo dục.
Thực sự có lên đây thì chúng tôi mới chứng kiến được cái điều kiện.
Ăn ở sinh hoạt của các cô giáo vùng cao rất là khó khăn.
Xây dựng nhà công vụ cho giáo viên ở vùng cao.
Rất là ý nghĩa và hết sức thiết thực cho đoàn viên công đoàn.
Tôi thấy đây là thực hiện đúng cái chủ trương của Tổng Liên Đoàn.
Vì lợi ích đoàn viên, chăm lo cho lợi ích đoàn viên.
Để tạo cái điều kiện ăn ở có thể tốt nhất để bản thân các cô yên tâm.
Để công tác và cống hiến cho cái sự nghiệp giáo dục và đào tạo.
Năm học 2016 2017 vừa đi qua.
Các hạng mục cuối cùng của công trình nhà công vụ cũng đang gấp rút hoàn thành.
Năm học mới cũng sắp đến.
Nhà công vụ cho giáo viên vùng sâu vùng xa.
Sẽ sớm phát huy công năng, tạo điều kiện tốt nhất cho giáo viên vùng sâu vùng xa.
Vơi bớt những khó khăn trong cuộc sống để tiếp tục sự nghiệp chồng người.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Công bố số lượng vọc trà vá chân nâu ở khu bảo tồn thiên nhiên Sơn Trà.
Giá lúa vụ hè thu tại đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục giảm.
Thưa quý vị và các bạn.
Hơn 50 công nhân của nhà máy may Hitex Vinam ở thị xã Thái Hòa, Nghệ An.
Vừa phải nhập viện sau bữa cơm trưa với biểu hiện ngộ độc thực phẩm.
Khoảng 14 giờ ngày 22 tháng 5.
Một số công nhân nhà máy may Hitech Vinam ở cụm công nghiệp Nghĩa Mỹ.
Thị xã Thái Hòa, Nghệ An có hiện tượng nôn mửa, đau bụng, đau đầu.
Đến 16 giờ đã có hơn 50 công nhân phải nhập viện cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Tây Bắc.
Sau khi được truyền dịch, giải độc điều trị tích cực.
Hiện 12 công nhân bị nhẹ đã xuất viện về nhà, số còn lại tiếp tục theo dõi.
Trong đó có 10 người bị nặng hơn đang được tiếp tục truyền dịch điều trị.
Ngay sau khi nhận được thông tin, cơ quan chức năng thị xã Thái Hòa.
Và đoàn công tác của ngành y tế Nghệ An đã có mặt tại nhà máy.
Để lấy mẫu thực phẩm điều tra vụ việc, đồng thời thăm hỏi động viên số bệnh nhân đang điều trị.
Và yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Tây Bắc tập trung nhân vật lực để cấp cứu kịp thời.
Nhà máy may xuất khẩu High Tech Vinam ở cụm công nghiệp Nghĩa Mỹ do doanh nghiệp Hàn Quốc đầu tư.
Nhà máy may bắt đầu đi vào hoạt động từ năm hai nghìn.
Được xây dựng trên diện tích 4,5 hectare với quy mô 3.000 lao động.
Tại khu bảo tồn thiên nhiên Sơn Trà đang có khoảng 1.335 cá thể voọc chà vá chân nâu sinh sống.
Tương ứng với khoảng 237 đàn, là kết quả nghiên cứu khảo sát do Trung tâm Bảo tồn Đa dạng sinh học.
Nước Việt Xanh cùng Liên hiệp các hội khoa học kỹ thuật Đà Nẵng vừa công bố.
Theo nghiên cứu và khảo sát trên thế giới, loài vọc trà vá chân nâu chỉ tồn tại ở phía nam nước Lào và miền Trung Việt Nam.
Vọc Trà Vá đã được đưa vào danh mục bảo vệ đặc biệt vì nguy cơ tuyệt chủng cao.
Theo số liệu năm 2013 ở Việt Nam, quần thể voọc chà vá phân bố chủ yếu ở vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Khoảng 2.137 cá thể và tại khu bảo tồn thiên nhiên Sơn Trà vào khoảng 350 cá thể.
Tuy nhiên, theo nghiên cứu mới nhất của Trung tâm Bảo tồn Đa dạng sinh học nước Việt Xanh.
Hiện nay số lượng quần thể vọc trà vá chân nâu ở Sơn Trà có khoảng 1.335 cá thể với khoảng 237 đàn phân bố.
Trong diện tích trên 3 hectare.
Vừa qua, thành phố Đà Nẵng đã công bố quy hoạch phát triển du lịch tại khu bảo tồn thiên nhiên Sơn Trà.
Với diện tích khoảng 1.500 hectare dành cho các dự án du lịch sẽ ảnh hưởng lớn đến sự sinh tồn của loài linh trưởng quý hiếm này.
Thông tin từ Chi cục Kiểm lâm tỉnh.
Quảng Nam cho biết, đội kiểm lâm cơ động và phòng cháy chữa cháy rừng số 2 thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh.
Vừa phát hiện và bắt giữ một xe ô tô 12 chỗ biển số xanh vận chuyển 13 phách gỗ xoan bưu thuộc nhóm 6 với khối lượng hơn 2 mét khối.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ ngày 20 tháng 5, lực lượng kiểm lâm cơ động số 2 phát hiện xe ô tô biển số xanh.
mang biển số 43E 804 lưu thông trên đường có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng kiểm lâm phát hiện trên xe chở.
Phách gỗ xoan bưu với khối lượng hơn 2 mét khối.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Rồi bỏ chạy khỏi hiện trường khi đang bị kiểm tra, để lại toàn bộ tăng vật.
Theo tìm hiểu thì chiếc xe biển số xanh trên đã hết hạn kiểm định từ năm 2014.
Hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ phương tiện và tăng vật để tiếp tục mở rộng điều tra.
Tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi vừa tổ chức diễn tập cấp xã về phòng chống thiên tai.
Nhân kỷ niệm 71 năm ngày truyền thống phòng chống thiên tai của Việt Nam.
Trên 300 đồng chí là lãnh đạo các địa phương vùng lũ cùng người dân tham gia diễn tập với quy mô lớn tại vùng rốn lũ huyện Nghĩa Hành.
Các lực lượng tham gia đã thực hành diễn tập tình huống mưa lũ xuất hiện, thủy điện xả lũ gây ngập úng trên diện rộng.
Tình huống cứu hộ cứu nạn khẩn cấp trong đêm khi lũ lớn, các biện pháp ứng phó di chuyển khi có thiên tai xảy ra.
Các tình huống diễn tập đều sát với thực tế xảy ra tại Quảng Ngãi.
Qua diễn tập, các lực lượng tham gia cũng đã rút ra nhiều kinh nghiệm trong công tác phối hợp, hỗ trợ phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Tại Quảng Ngãi, các hoạt động diễn tập phòng chống thiên tai tại cơ sở sẽ trang bị kỹ năng ứng phó thiên tai cho chính quyền các vùng rốn lũ.
Nâng cao khả năng thích ứng, cứu nạn cho người dân, qua đó hỗ trợ các địa phương chủ động thực hiện phương châm bốn tại chỗ, giảm tổn thất khi xảy ra thiên tai.
Mặc dù đang bước vào thu hoạch rộ vụ lúa hè thu tại đồng bằng sông Cửu Long, tuy nhiên giá lúa đang trong xu hướng tiếp tục giảm.
Hiện giá lúa tại nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục giảm thêm khoảng 100 đến 200 đồng một kg so với cách đây hơn một tuần.
Tại nhiều quận huyện ở thành phố Cần Thơ và các tỉnh vùng lân cận như Vĩnh Long, Hậu Giang, giá lúa tươi đã giảm xuống chỉ còn ở mức từ 4.100 đến 4.200 đồng một kg.
Như vậy, chỉ trong khoảng 3 tuần qua, giá lúa tại nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long đã giảm tổng cộng khoảng từ 300 đến 500 đồng một kg so với trước.
Theo người dân địa phương, tình hình mưa gió bất thường gần đây đã gây nhiều khó khăn cho việc thu hoạch lúa của nông dân và góp phần đáng kể vào việc làm cho giá lúa giảm do thương lái đòi giảm giá thu mua.
Nhất là những diện tích lúa bị đổ ngã, ướt nước và sình lầy khó thu hoạch.
Đồng thời, đa phần nông dân không có điều kiện phơi sấy, chữ lúa và có tâm lý muốn bán lúa tươi ngay tại ruộng cho thương lái, nên dù giá giảm cũng buộc phải bán.
Hiện giá thuê máy gặt đập liên hợp thu hoạch đã ở mức 270.000 đến 300.000 đồng một công đối với lúa đứng, còn lúa ngã lên đến 350.000 đồng một công, thậm chí cao hơn.
Đây cũng phần nào làm ảnh hưởng đến lợi nhuận của bà con nông dân.
Qua 3 năm thực hiện việc triển khai mô hình cơ quan đơn vị giúp đỡ xã thôn buôn khó khăn và cán bộ đảng viên công chức viên chức giúp đỡ hộ nghèo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên đã mang lại nhiều đổi thay ở các vùng nông thôn và hàng nghìn hộ nghèo có thêm cơ hội thoát nghèo.
Theo Ban Thường vụ Tỉnh ủy, đã có hàng nghìn hộ nghèo được giúp đỡ với tổng giá trị hơn 111 tỷ đồng.
Theo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên, từ năm 2014 đến nay, các cơ quan đơn vị đã giúp đỡ 62 xã.
Trong đó có 19 xã miền núi đặc biệt khó khăn, 16 xã bãi ngang ven biển còn nhiều khó khăn và 27 xã nghèo còn khó khăn.
Bên cạnh đó, cũng đã có hàng nghìn hộ nghèo được cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức nhận giúp đỡ với tổng giá trị hơn 111 tỷ đồng.
Các gia đình sau khi được giúp đỡ đã có ý thức mạnh mẽ hơn trong việc tự vươn lên làm chủ để từng bước thoát nghèo.
Ngày càng tin tưởng thực hiện tốt các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Trong thời gian tới, Tỉnh ủy Phú Yên tiếp tục thực hiện tốt chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Trong đó tập trung vào phòng chống suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Bằng nhiều hình thức nhằm tạo sự chuyển biến rõ nét trong đội ngũ cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức.
Việc cấp nhãn hiệu chứng nhận mật ong hoa nhãn Hưng Yên đã giúp địa phương đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Thác và phát triển thương mại cho sản phẩm.
Với ý thức trách nhiệm giữ gìn và phát triển nhãn hiệu mật ong hoa nhãn.
Nhiều hộ nuôi ong ở Hưng Yên đã thu lợi lớn từ vụ mật hoa nhãn năm nay.
Vụ mật nhãn năm nay, hàng trăm hộ nuôi ong từ khắp nơi trong và ngoài tỉnh Hưng Yên.
Đưa đàn ong về các vùng trồng nhãn lớn ở huyện Khói Châu, Kim Động, thành phố Nghiên để lấy mật.
Năm nay lượng hoa nhãn không nhiều bằng năm trước nhưng thời tiết thuận lợi nên năng suất mật hoa nhãn vẫn đạt khá.
Từ 3 đến 4 kg mật trên một đàn một lứa.
Về an toàn thực phẩm. Điều thứ hai nữa là về chất lượng sản phẩm. Điều thứ ba nữa là về mẫu mã, và cái quan trọng nhất là chúng tôi là sống tại giữa thành phố Hưng Yên này, mà mật ong của chúng tôi là mật ong của hoa nhãn, nên là chúng tôi cũng muốn nêu cao được cái vai trò của hoa nhãn của quê hương chúng tôi, nhãn lồng Hưng Yên. Chính vì cái mục tiêu về nhãn lồng Hưng Yên, nên ra là chúng tôi sẽ phát triển lúc nào cũng ý thức được.
Làm sao mình sản xuất được ra chất lượng tốt nhất, vệ sinh nhất và đảm bảo nhất.
Để không những bán trong đất nước mình mà có thể vươn xa được ra các thị trường thế giới nữa.
Điều đáng mừng, nhiều hộ nuôi và kinh doanh mật ong đã có ý thức giữ gìn quảng bá nhãn hiệu mật ong hoa nhãn.
Thực hiện nghiêm ngặt quy trình sản xuất mật ong theo bộ tiêu chí xây dựng nhất hiệu sản phẩm mật ong hoa nhãn.
Nên chất lượng mật tốt, giá tăng từ 15 tới 25.
Mật ong nhãn sản xuất ra bao nhiêu cũng được tiêu thụ hết.
Chủ động được cái hạn chế cái sử dụng thuốc bảo vệ thực vật và cái đợt phun chủ động hơn. Thì cái ong năm 2000 sản phẩm mật ong năm 2017 chúng tôi cũng sản xuất tốt hơn và được tín nhiệm của người tiêu dùng, và do đó cái giá thành mật ong của năm 2017 cũng cao hơn so với những năm trước đây. Hưng Yên là tỉnh có diện tích trồng nhãn lồng đặc sản lớn, khoảng 3.500 ha.
Có nghề truyền thống nuôi ong lấy mật với khoảng 15 đàn ong.
Cho thu hàng trăm tấn mật mỗi năm, khắc phục khó khăn, giữ gìn phát triển thương hiệu mật ong hoa nhãn.
Ngoài việc xây dựng bộ tiêu chí quảng bá nhãn hiệu mật ong hoa nhãn.
Tỉnh Hưng Yên vẫn tiếp tục đầu tư hỗ trợ.
Mở rộng vùng trồng nhãn sản xuất theo quy trình VietGAP.
Ở huyện Khói Châu, thành phố Hưng Yên, góp phần nâng cao năng suất.
Chất lượng, giá trị mật ong hoa nhãn Hưng Yên mang lại thu nhập cao cho nhiều hộ nuôi ong trong tỉnh.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế. EU Anh khởi động đàm phán Brexit từ ngày 19 tháng 6.
Tour du lịch chống tham nhũng tại Brazil.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vừa hối thúc Liên minh châu Âu EU cần hội nhập sâu sắc hơn.
Để đối mặt với cuộc khủng hoảng di cư hiện nay.
Lời kêu gọi này được ông Macron đưa ra trong buổi tiếp Thủ tướng Italia Paolo Gentiloni tại Điện Elysee.
Trong cuộc gặp với Thủ tướng Italia Paolo Gentiloni.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron tiếp tục bày tỏ mong muốn các nước thành viên Liên minh châu Âu.
nhanh chóng phát triển
Hành động, củng cố các quy chế bảo vệ người lao động và cải cách các quy định về mua sắm công.
Tổng thống Pháp Macron cho rằng ông hiểu rõ những thách thức mà Italia đang phải trải qua trong vấn đề người di cư.
Ông Macron nhấn mạnh Liên minh châu Âu nên chia sẻ nhiều hơn nữa gánh nặng người nhập cư và phải thay đổi các quy định về quyền tị nạn.
Các cơ chế quản lý hiện hành khác để bảo vệ tốt hơn những quốc gia đang chịu nhiều áp lực nhất trong cuộc khủng hoảng người di cư.
Về phần mình, Thủ tướng Italia Gentiloni cũng hối thúc EU xây dựng chính sách.
Di cư chung và kêu gọi Liên minh tiền tệ châu Âu Eurozone hướng tới trở thành một liên minh tài chính và ngân hàng.
Ngoại trưởng các nước thành viên Liên minh châu Âu EU vừa nhất trí ủy quyền cho ông Michel Barnier, trưởng đoàn đàm phán của EU.
Khởi động các cuộc đàm phán với Anh về việc nước này rời khỏi EU hay còn gọi là Brexit.
Ông Michel Barnier cho biết cuộc đàm phán đầu tiên sẽ diễn ra vào tuần bắt đầu từ ngày 19 tháng 6.
Theo ông, hai bên càng sớm nhất trí về các vấn đề chủ chốt thì sẽ càng sớm thảo luận về các điều khoản của thỏa thuận thương mại trong tương lai.
Ông Barnier cũng nhấn mạnh quyền công dân và thỏa thuận tài chính giữa Anh và EU phải là vấn đề được giải quyết trước.
Ngoài ra, Hội đồng Đối ngoại 27 nước thành viên EU cũng nhất trí thông qua các chỉ thị định hướng cũng như các nhóm đàm phán Brexit.
Các bộ trưởng EU tái khẳng định sẽ không đàm phán về các thỏa thuận thương mại hậu Brexit trước khi London nhất trí giải quyết các bất đồng với EU.
Các chỉ thị định hướng liên quan đến giai đoạn đầu tiên của các cuộc đàm phán vạch ra một số vấn đề cần ưu tiên trong giai đoạn hiện nay để bảo đảm nước Anh có thể rút lui một cách có trật tự.
Hãng chế tạo phần mềm an ninh của Nga Kaspersky mới đây cho biết, việc cài đặt bản vá lỗi chính thức của tập đoàn Microsoft và cập nhật phần mềm an ninh là biện pháp hiệu quả để bảo vệ các máy tính tránh các vụ tấn công của mã độc tống tiền WannaCry.
Kaspersky cho biết các tin tặc đã lợi dụng lỗ hổng bảo mật EternalBlue trên hệ điều hành Windows để truy cập từ xa vào 200.000 máy tính tại hơn 150 quốc gia, sử dụng mã độc WannaCry thông qua cài đặt 11 phần mềm độc hại để mã hóa các tệp dữ liệu nhằm đòi tiền chuộc.
Kaspersky cảnh báo người sử dụng máy tính không nên sử dụng các phần mềm giải mã trên Internet vì có thể sẽ làm tăng tốc độ lây nhiễm WannaCry.
Thay vào đó, một giải pháp hữu hiệu là cài đặt lại hệ thống.
Ngoài ra, người sử dụng cần cài đặt bản vá lỗi của Microsoft và nâng cấp các phần mềm diệt virus, đồng thời thường xuyên tạo các bản sao lưu dữ liệu.
Với các máy tính công ty, khi phát hiện bị lây nhiễm mã độc WannaCry, cần phải lập tức ngắt kết nối Internet hay mạng nội bộ để tránh lây lan sang các máy khác.
Hãng chế tạo máy bay hàng đầu thế giới Airbus vừa thuê một nhóm đánh giá độc lập, trong đó có hai cựu bộ trưởng, để giám sát cuộc điều tra tham nhũng tại hãng này sau khi Anh và Pháp mở cuộc điều tra gian lận và hối lộ.
Liên quan tới các thương vụ mua bán máy bay phản lực do Airbus sản xuất.
Ông Ender cho biết nhóm đánh giá độc lập trên sẽ thu thập thông tin từ tất cả các đơn vị của Airbus và xem xét kỹ lưỡng hệ thống hoạt động cũng như sai phạm của hãng này.
Airbus khẳng định hãng tự nguyện thuê nhóm điều tra nói trên, bất chấp việc các chuyên gia luật pháp cho rằng điều này sẽ chỉ được thực hiện sau khi tham vấn các công tố viên của Anh và Pháp.
Hồi đầu tháng 8 năm ngoái, Anh đã mở cuộc điều tra hình sự đối với Airbus vì những cáo buộc gian lận, tham nhũng và hối lộ để bôi trơn cho các hợp đồng mua bán và sản xuất máy bay.
Tới giữa tháng 3 năm nay, Pháp cũng tuyên bố sẽ cùng phối hợp với Anh để làm sáng tỏ những cáo buộc đối với Airbus.
Sau một thời gian tham vấn, Singapore quyết định.
Độ tuổi được phép hút thuốc lá từ 18 lên 21. Quy định này sẽ được đưa ra Quốc hội Singapore để xây dựng thành dự luật trong vòng một năm tới.
Động thái tăng tuổi được phép hút thuốc từ 18 lên 21 tuổi được đưa ra trong bối cảnh tỷ lệ hút thuốc ở Singapore mặc dù được cải thiện qua nhiều năm nhưng đã chững lại trong những năm gần đây.
Tỷ lệ hút thuốc ở nam thanh niên vẫn còn cao, trong khi tỷ lệ hút thuốc của phụ nữ trẻ đang tăng lên.
Bên cạnh đó, Singapore cũng nghiên cứu các kinh nghiệm của Australia.
Pháp và Anh trong việc chuẩn hóa bao bì thuốc lá như bao bì hình thức đơn giản, không có bất kỳ thông tin quảng cáo nào, đồng thời tăng cường hình ảnh cảnh báo về sức khỏe trên bao thuốc.
Đa số người dân Singapore đồng tình với quyết định tăng độ tuổi được phép hút thuốc lá. Cùng với nhiều quy định ngặt nghèo về nơi được hút thuốc, đánh thuế rất cao vào thuốc lá và với việc nâng độ tuổi được phép hút thuốc lần này, Singapore dự kiến sẽ giảm tỷ lệ người hút thuốc xuống còn 12% vào năm 2000.
Trước vấn nạn tham nhũng đang trở nên ngày một tồi tệ, một công ty lữ hành tại Brazil đã tổ chức một tour du lịch độc đáo mang tên Tour du lịch chống tham nhũng để giúp khách tham quan hiểu hơn về tình trạng tham nhũng tại quốc gia này.
Tour du lịch chống tham nhũng của công ty Parana có trụ sở tại Curitiba, thủ phủ bang Parana, Brazil, sẽ đưa du khách đến với các địa danh nổi tiếng, nơi in dấu các vụ việc tham nhũng. Primeiro local que nós estamos indo é o prédio da Boca da Lava Jato. A gente vai dar uma
Rất nhiều khách hàng của chúng tôi tò mò về nơi các thẩm phán đang làm việc hay nơi tội phạm tham nhũng bị bỏ tù. Đó là lý do chúng tôi đã có ý tưởng xây dựng nên tour du lịch chống tham nhũng này.
Tour du lịch kéo dài 3 tiếng, bao gồm các địa điểm: văn phòng công tố liên bang, tòa án, đồn cảnh sát, những nơi đang triển khai điều tra các vụ tham nhũng trong nước.
Ngoài ra, các công trình trong thành phố, nơi nổi tiếng về lãng phí ngân sách xây dựng, sử dụng ngân sách công sai mục đích cũng là điểm đến của du khách.
Người dân Brazil đang kêu gọi ngành tư pháp phải có những hành động trấn áp nghiêm ngặt hiện tượng tham nhũng, cũng như mong muốn chiến dịch chống tham nhũng quốc gia phải đáp ứng yêu cầu của người dân.
Tour du lịch đặc biệt này được thiết lập còn nhằm mục đích khuyến cáo người dân rằng lạm dụng quyền lực và công quỹ tại Brazil là hiện tượng đáng bị lên án và những vụ tham nhũng lớn sẽ không bao giờ được phép xảy ra nữa.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Chúc quý vị và các bạn một ngày mới vui vẻ, tốt lành. Xin kính chào và hẹn gặp lại.